Ngày 8 tháng 9 tại Hà Nội, công ty cho thuê tài chính BIDV Summit Trust, công ty liên doanh đầu tiên giữa Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam.
Và ngân hàng tín thác Sumitomo Mitsui của Nhật Bản đã chính thức khai trương.
Sự kiện này đã mở ra nhiều cơ hội mới trên thị trường cho thuê tài chính tại Việt Nam.
Thuê tài chính là kênh huy động vốn phổ biến trên thế giới.
Tổng doanh số thuê tài chính toàn cầu hàng năm lên tới 1 tỷ đô la Mỹ.
Trong khi đó tại Việt Nam, nơi mà hệ thống ngân hàng và các dịch vụ tài chính đã tương đối phát triển.
Thì cho thuê tài chính vẫn là một thị trường nhỏ bé.
Công ty cho thuê tài chính BIDV Sumitrust hay còn gọi là BSL là công ty cho thuê tài chính đầu tiên tại Việt Nam.
Áp dụng mô hình liên doanh giữa một ngân hàng thương mại trong nước với một định chế tài chính nước ngoài.
Với vốn điều lệ gần 900 tỷ đồng, BSL sẽ phát triển sản phẩm cho thuê tài chính cho cộng đồng doanh nghiệp.
Kết nối với các nhà sản xuất cung cấp thiết bị để hỗ trợ người sử dụng tìm được máy móc thiết bị.
Đáp ứng nhu cầu sản xuất của mình và có giải pháp tài chính phù hợp thông qua thuê tài chính.